Tại đường đi bộ Nguyễn Huệ, ban tổ chức kỷ niệm các ngày lễ lớn thành phố Hồ Chí Minh.
Đã tổ chức khai mạc triển lãm 50 năm thực hiện di chúc thiêng liêng của Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Hoạt động này được tổ chức nhằm kỷ niệm 74 năm Cách mạng tháng 8.
Quốc khánh nước Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Việt Nam.
Và kỷ niệm 50 năm thực hiện di trúc của Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Tại đường đi bộ Nguyễn Huệ, triển lãm giới thiệu bút tích, bản di chúc.
do chủ tịch hồ chí minh soạn thảo vào tháng năm năm một nghìn chín trăm sáu mươi năm
Và bản di chúc công bố năm 1969.
Hình ảnh khái quát cuộc đấu tranh anh dũng của quân và dân miền Nam.
Dưới sự lãnh đạo của đảng đã đạt nhiều thắng lợi trong cuộc kháng chiến chống Mỹ.
Triển lãm cũng giới thiệu sự nỗ lực của đảng bộ, chính quyền và nhân dân thành phố.
Trong việc khắc phục khó khăn, đạt được nhiều thành tựu.
Làm nên diện mạo mới cho thành phố mang tên Bác.
Dọc đường Đồng Khởi, Cung văn hóa Lao động, triển lãm với chủ đề.
Thành phố Hồ Chí Minh chăm lo đời sống nhân dân theo di chúc của Bác Hồ kính yêu.
Là hình ảnh các công trình góp phần phát triển kinh tế, văn hóa, xã hội.
Chăm lo đời sống nhân dân của đảng bộ, chính quyền thành phố.
Tại nhà văn hóa thanh niên, triển lãm với chủ đề.
Tuổi trẻ thành phố Hồ Chí Minh thực hiện di chúc của Bác Hồ.
Đã giới thiệu nhiều hình ảnh về các công trình, chiến dịch.
Phong trào đầy ý nghĩa của tuổi trẻ thành phố trong suốt những năm qua.
Triển lãm sẽ diễn ra đến hết ngày 15 tháng 9.